Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư dự án mua sắm trang bị mới 7 xe chữa cháy bọt nước.
Loại lắp ráp trong nước cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Theo đó, dự án mua sắm trang bị mới 7 xe chữa cháy bọt nước có tổng mức đầu tư 25 tỷ đồng bằng nguồn ngân sách của thành phố.
Thời gian thực hiện từ năm 2019 đến năm 2020, Ủy ban nhân dân thành phố giao cho Công an thành phố Đà Nẵng.
Làm chủ đầu tư kiêm quản lý dự án để kịp thời đáp ứng trang thiết bị chữa cháy, bảo đảm an toàn tính mạng, tài sản của người dân trên địa bàn.
Theo thống kê của Cục Thống kê thành phố Đà Nẵng, chỉ tính riêng nửa đầu năm 2019, Đà Nẵng đã xảy ra gần 200 vụ cháy.
Tăng 29 vụ, tổng thiệt hại tăng hơn 1,5 tỷ đồng so với cùng kỳ năm trước.